Các khu đô thị. Bên cạnh đó, các hiện tượng như là lũ quét, sạt lở đất.
Cũng có nguy cơ cao xảy ra ở khu vực vùng núi.
Người dân tại Tây Nguyên và Nam Bộ cũng cần đề phòng với các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan bởi mưa rông trên diện rộng.
Thưa quý vị, tình trạng thiếu hụt hạ tầng xã hội cho người lao động.
Tại các khu công nghiệp đang là một trong những vấn đề cấp thiết hiện nay.
Bởi nó ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt của người lao động.
Vậy đâu là giải pháp để giải quyết tình trạng này?
Cùng trao đổi về nội dung này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Và trước đó mời quý vị cùng đến với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ.
Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã tạm giữ hai đối tượng.
Trương Đình An, quê Con Tum và Nguyễn Thanh Thảo cầm đầu.
ngụ phường Bình Hòa, thành phố Thuận An để điều tra về hành vi.
Mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện.
Đối tượng Nguyễn Thanh Thảo vận chuyển ma túy từ địa phương khác.
Đến địa bàn thị xã Bến Cát để tiêu thụ.
Đến tối ngày 21 tháng 4, khi Thảo và An thuê xe taxi di chuyển.
Từ thành phố Thuận An về khu phố 3A, phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát.
Để ra ma túy thì bị công an bắt giữ.
Tại hiện trường, công an phát hiện thu giữ gần 1 viên ma túy.
Dạng thuốc lắc, một khẩu súng cùng 6 viên đạn, một tờ tiền được gấp lại.
Bên trong chứa ketamin.
Khám xét khẩn cấp nhà trọ của An tại phường An Phú, thành phố Thuận An.
Lực lượng công an tiếp tục phát hiện thu giữ một ni lông chứa ketamin.
Cùng bảy viên đạn.
An và Thảo khai nhận số ma túy trên được một đối tượng không rõ nhân thân.
Lai lịch ở tp hcm thuê vận chuyển từ thành phố Thuận An.
Về thị xã Bến Cát với giá 10 triệu đồng.
Đến tiệm vàng giả mờ mua vàng, sau đó cướp giật 5,4 chỉ vàng rồi bỏ chạy.
Đối tượng Vũ Tiến Giáp, chú thị trấn.
đạo đức huyện bình xuyên
Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã bị công an thành phố Phúc Yên.
Nhanh chóng bắt giữ sau một giờ gây án.
Vào khoảng 18 h ngày 30 tháng 4 năm 2022, Vũ Tiến Giáp điều khiển xe mô tô.
Theo hướng từ huyện Bình Xuyên đến thành phố Phúc Yên với mục đích.
Nhìn thấy ai sơ hở thì sẽ cướp giật tài sản.
Khi đi đến phường Hùng Vương thành phố Phúc Yên, Giáp nhìn thấy.
Hiệu vàng Thủy Trinh vắng khách nên đã vào giả mua vàng.
Lợi dụng thời cơ, Giáp đã cướp một sợi dây chuyền vàng.
Trị giá tài sản khoảng gần 16 triệu đồng rồi bỏ trốn.
Bị chủ hiệu vàng truy hô, Giáp đã bỏ xe mô tô tại hiện trường.
Và sau đó bắt xe taxi về nhà.
Tại cơ quan công an, Giáp khai nhận do áp lực vì bị đòi nợ.
Nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Trước khi thực hiện hành vi này, Giáp đã chuẩn bị và ngụy trang một.
Biển số xe để không bị phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên đã thu hồi.
Các tăng vật liên quan vụ án, đồng thời hoàn thiện hồ sơ vụ án.
Để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật.
Công an huyện Cái Bè phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Phá tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của anh Nguyễn Thanh Hoàng thuộc ấp An Lạc, xã An Thái Đông, huyện Cái Bè.
Lực lượng làm nhiệm vụ bắt giữ 22 đối tượng, tạm giữ trên 106 triệu đồng.
Bảy điện thoại, 15 xe mô tô.
Tụ điểm đánh bạc do đối tượng Nguyễn Hoàng Việt, chú ấp.
Xã An Thái Đông tổ chức.
Trước khi bị cơ quan công an triệt phá, tụ điểm này đã một lần tổ chức đá gà.
Với số tiền được thua là 14 triệu đồng.
Công an huyện Cái Bè tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, các khu cụm công nghiệp là nơi tập trung nhiều hàng hóa.
Nguyên vật liệu thuộc nhóm dễ cháy như linh kiện điện tử, vải, nhựa, cao su, giấy, gỗ, xốp.
Khi xảy ra cháy đối với loại vật liệu này, vận tốc cháy lan lớn.
Nếu không tổ chức cứu chữa kịp.
Thời sẽ gây thiệt hại vô cùng lớn về người và tài sản.
Chính vì vậy, thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Ban hành văn bản chỉ đạo, kế hoạch thực hiện triển khai công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại khu công nghiệp và doanh nghiệp FDI.
Đặc biệt là xây dựng các mô hình phát huy vai trò của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Góp phần kiềm chế về số vụ và thiệt hại do cháy gây ra.
Đây là một buổi diễn tập của đội chữa cháy cơ sở tại công ty trách nhiệm hữu hạn Samsung Thái Nguyên.
Với 19 thành viên chia làm 2 ca, trực 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Và nhanh chóng triển khai đội hình khi có sự cố xảy ra.
Việc thành lập, duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Và trang bị xe chữa cháy cho thấy doanh nghiệp đã nhận thức rất rõ.
Tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Trong quá trình hoạt động, công ty luôn đề cao việc kinh doanh tuân thủ luật.
Đặc biệt đối với các văn bản luật về phòng cháy chữa cháy.
Đánh giá định kỳ để đảm bảo tuân thủ mọi quy định luật hiện hành.
Mỗi năm chúng tôi tổ chức đào tạo, diễn tập về phòng cháy chữa cháy.
Nhằm nâng cao hiểu biết, kỹ năng ứng phó sự cố cháy nổ cho toàn bộ nhân viên.
Đồng thời tiến hành các hoạt động tuyên truyền đa dạng như trải nghiệm phòng cháy chữa cháy.
Hội thao phòng cháy chữa cháy.
Hiện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có 5 khu công nghiệp với 171 doanh nghiệp có vốn FDI.
Để nâng cao năng lực cho các đội phòng cháy chữa cháy cơ sở tại những doanh nghiệp này.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã thành lập các đội, cử cán bộ trực tiếp thường xuyên kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy, cũng như tham mưu xây dựng các phương án chữa cháy cho các khu công nghiệp và doanh nghiệp FDI. Trong quá trình theo dõi.

Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Do vậy là trong những năm gần đây, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Thì những cái vụ cháy nổ tại các đơn vị có vốn đầu tư nước ngoài.
Thì không có vụ nào cháy nổ lớn, hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Bên cạnh việc tích cực tuyên truyền pháp luật.
Đào tạo kỹ năng cho các đội viên đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Tại các khu công nghiệp, doanh nghiệp FDI.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã tham mưu xây dựng các mô hình điểm về doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy.
Qua đó đã phát huy hiệu quả công tác phòng ngừa và xử lý kịp thời khi có sự cố xảy ra.
Đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh thành lập thêm hai cái khu, hai cái cụm doanh nghiệp an toàn phòng cháy cháy.
Nhằm huy động sức mạnh tổng hợp của các cơ quan đơn vị lân cận.
Nếu khi có tai nạn sự cố cháy nổ xảy ra thì sẵn sàng chi viện cho nhau.
Và trong cái hoạt động này thì các cái doanh nghiệp có thể học tập kinh nghiệm lẫn nhau.
Cũng như là thi đua làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Cùng với đó tiếp tục đẩy mạnh công tác hướng dẫn trách nhiệm phòng cháy chữa cháy của người đứng đầu doanh nghiệp.
Đối với khu công nghiệp, doanh nghiệp FDI vi phạm, không chấp hành quyết định xử phạt.
Sẽ áp dụng các biện pháp ngăn chặn, xử lý phù hợp theo quy định của pháp luật.
Tạo môi trường kinh doanh an toàn, lành mạnh trên địa bàn.
Trải qua 2 ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, nhưng tại các địa điểm vui chơi ở Hà Nội.
Luôn trong tình trạng quá tải, nhiều nơi có lượng khách tham quan tăng đột biến.
Khác hẳn với không khí vắng vẻ những ngày thường, rất đông người dân đã lựa chọn công viên Thủ Lệ.
Là nơi vui chơi, tham quan trong dịp lễ.
Tại khu vực bán vé, hết lượt người này vào lại có lượt người khác ra.
Mặc dù ban quản lý đã có sự chuẩn bị từ trước.
Nhằm hạn chế tình trạng quá tải, nhưng nhiều khu vực nuôi thú.
Hay các khu vực vui chơi trong công viên vẫn chật kín khách.
Chỉ trong 2 ngày đầu nghỉ lễ, công viên Thủ Lệ đã đón tiếp hơn 50.000 lượt khách tham quan.
Tình trạng này cũng diễn ra tương tự tại các khu di tích ở Hà Nội.
Trước kia Văn Miếu có nhiều khách quốc tế, nhưng năm nay khách quốc tế chưa đông lắm.
Hiện nay vẫn chủ yếu là du khách tại Hà Nội và những vùng lân cận.
Trong đó có nhiều bạn học sinh, sinh viên đến tham quan.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Thiếu hụt hạ tầng nhà ở cho công nhân.
Đâu là giải pháp để giải quyết tình trạng này?
Cùng bàn luận trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Bộ Y tế vừa có văn bản hỏa tốc đôn đốc các tỉnh thành mua sắm đấu thầu thuốc.
Vật tư y tế, đáp ứng việc khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Thưa quý vị, hiện nay các khu công nghiệp đang thiếu hụt hạ tầng.
Xã hội cho người lao động như thiếu nhà ở cho công nhân.
Thiếu các hoạt động vui chơi giải trí, thiếu trường mẫu giáo cho con em công nhân.
Dẫn đến tình trạng nhiều khu công nghiệp chưa đáp ứng được nhu cầu chỗ ở.
Công nhân phải thuê trọ ngoài nhà dân ở nơi chật chội, thiếu thốn và đông đúc.
Mặc dù đã có nhiều chủ trương, biện pháp thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Trong đó có nhà ở dành cho công nhân.
Điển hình là việc chính phủ ban hành các cơ chế.
Chính sách nhằm thu hút các doanh nghiệp tham gia đầu tư nhà ở xã hội.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đầu tư vẫn chưa coi nhà ở xã hội là thị trường hấp dẫn để tập trung đầu tư.
Bộ Xây dựng cho biết, từ năm 2011 đến hết năm 2015.
hai mươi một, cả nước đã hoàn thành 266 dự án nhà ở xã hội.
Quy mô 142.000 căn hộ, tổng diện tích hơn 7,1 triệu mét vuông sàn.
Riêng năm 2021 đã có 17 dự án hoàn thành.

7.800 căn hộ, gần 1,4 triệu mét vuông sàn. Tuy nhiên,
Kết quả phát triển nhà ở xã hội nêu trên vẫn chưa đạt yêu cầu đề ra.
Trong chiến lược phát triển nhà ở quốc gia đến năm 2020.
Và tầm nhìn đến năm 2030 mới đạt 56.
Dự báo giai đoạn 2021.
2025, nhu cầu về nhà ở xã hội khoảng 294.600 căn.
Trong số đó, nhà ở cho người thu nhập thấp khu vực đô thị khoảng 131.100 căn.
Tổng mức đầu tư khoảng 138.000 tỷ đồng.
Nhà ở cho công nhân.
Khu công nghiệp là 163.500 căn, tổng mức đầu tư khoảng 82.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, nguồn cung nhà ở xã hội là điều đáng mừng cho người lao động.
Tuy nhiên, để có thể chạm tay vào giá bán là cả một vấn đề.
Bởi giá nhà hiện nay vẫn còn ở mức cao.
Trong khi thu nhập của công nhân thì lại quá thấp.
Cần quan tâm và tháo gỡ vướng mắc về vấn đề này như thế nào?
Ngay sau đây, phóng viên INTV có cuộc trao đổi với ông Lê Văn Nghĩa.
Trưởng Ban Quản lý Dự án Thiết chế Công đoàn, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thưa ông thì tại nhiều tỉnh thành phố, vấn đề nhà ở xã hội cho người lao động.
Vẫn còn đang là vấn đề rất khó khăn.
Bởi vì cái điều kiện kinh tế thì họ không đủ để mua nhà.
Vậy thì Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam có những cái kiến nghị đề xuất như thế nào?
Để giải quyết những cái vấn đề này ạ?
Hiện nay ở chỗ Tổng Liên Đoàn.
Thì cũng đã đề xuất với lại Thủ tướng Chính phủ và Quốc hội cũng rất nhiều lần.
Mà đặc biệt nhất là cái tờ trình 46 của Tổng Liên đoàn vào năm 2021.
Thì có đề xuất với Thủ tướng Chính phủ.
Trình Quốc hội một cái về cái thực hiện cái đề án này.
Và ra một cái quy định về để cho Tổng Liên đoàn thực hiện cái dự án nhà ở này.
Thì mỗi cái là.
Thứ nhất là Tổng Liên đoàn Việt Nam cũng đang đề xuất Quốc hội ra một nghị quyết riêng.
Để làm cái nhà ở cho công nhân.
Trong cái thời điểm.
Mà chưa thay đổi luật cho phù hợp để Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam làm. Đấy.
Thứ nhất là Tổng Liên đoàn Việt Nam là muốn đề xuất Quốc hội ra nghị quyết đặc thù cho Tổng liên đoàn.
Là làm việc thí điểm khoảng 5 đến 10 khu nhà ở cho công nhân ở.
Mà cái lĩnh vực này là chỉ cho thuê thôi, chứ còn không bán và không mua.
Vậy thì chúng ta có cần phải nghĩ tới các phương án là hỗ trợ vay vốn?
Đối với người lao động mà cần mua nhà ở xã hội hay không ạ?
Cái này thì thực hiện các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về cái chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho người lao động.
Và đặc biệt nhất là về nhà ở xã hội, về nhà ở cho công nhân ở.
Thì Thủ tướng cũng đã có một cái chính sách hỗ trợ cho công nhân để mà mua nhà.
Thì cái chính sách đó thì đã được có cái nghị quyết của chính phủ rồi.
Có cái quyết định của chính phủ để thực hiện cái đề án này rồi bằng cái nguồn vốn ngân sách của nhà nước.
thì cái chính sách đó thì đã được có cái nghị quyết của chính phủ thôi có cái quyết định của chính phủ để thực hiện cái đề án đó